Công an tỉnh Đồng Nai vừa phát đi cảnh báo một số thủ đoạn lừa đảo liên quan đến hoạt động thi công.
Tại dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành, sân bay Long Thành.
Thời gian gần đây, lợi dụng việc triển khai dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Và thi công các gói thầu tại khu tái định cư Lộc An, Bình Sơn.
Nhiều nhóm người đã mạo danh là đại diện của cơ quan nhà nước.
Ban hành các văn bản cấp phép khai thác đất, vận chuyển, san lấp mặt bằng sân bay Long Thành.
Bên cạnh đó, những người này còn vẽ ra các gói thầu ảo, hợp đồng kinh tế ảo.
Có giá trị lớn để lừa đảo, chiếm đoạt tài sản của người dân.
Công an tỉnh Đồng Nai khuyến cáo là tất cả các hoạt động kêu gọi này là thủ đoạn lừa đảo không có thật.
Bởi hiện nay các gói thầu liên quan đều chưa triển khai, doanh nghiệp và người dân cần hết sức cảnh giác.
Nếu phát hiện mình bị lừa thì liên hệ với công an Đồng Nai để giải quyết.